Tại trường Đại học Bách khoa Hà Nội đã diễn ra ngày hội tư vấn tuyển sinh và hướng nghiệp 2019.
Chương trình với sự tham gia của gần 150 trường đại học cao đẳng trên toàn thành phố.
Đã nhận được sự quan tâm của hàng chục nghìn học sinh sinh viên, ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân.
Ngày hội tư vấn tuyển sinh hướng nghiệp do Bộ Giáo dục Đào tạo, Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội.
Kết hợp với Trường Đại học Bách khoa Hà Nội và Báo Tuổi Trẻ tổ chức.
Là dịp để các học sinh được trải nghiệm, quan sát mô hình thực hành, thí nghiệm do các trường mang tới.
Bên cạnh đó, các em học sinh, sinh viên khi đến đây cũng được tư vấn về những điểm mới.
Của kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia cũng như các hình thức xét tuyển đại học cao đẳng.